Kính thưa quý vị, để đảm bảo trong thời gian giãn cách xã hội không bị thiếu lương thực thực phẩm cho người dân.
Và thành phố Cần Thơ đã triển khai nhiều phương án để ổn định nguồn cung mỗi ngày.
3 ngày trước, mỗi ngày siêu thị này chỉ nhập nhỏ giọt vài tấn rau củ quả.
Nhưng hôm nay xe chở hàng liên tục đổ về.
Chỉ trong buổi chiều, 20 tấn rau củ quả đã được đưa vào kho.
Nguyên nhân là các xe chở hàng được đi thẳng vào nội ô mà không phải thay tài xế như trước đó.
Hôm nay thì không còn cái việc mà thay đổi tài xế nữa.
Mà chỉ cần là khi ghé trạm kiểm tra đủ điều kiện và có test nhanh.
Thì tài xế được vận chuyển hàng hóa vào đơn vị một cách nhanh chóng.
Trước đó, thành phố Cần Thơ đã yêu cầu các xe chở hàng hóa phải đổi tài xế khi vào thành phố.
Người ngồi trên xe cũng phải có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 24 giờ.
Các đơn vị vận tải không đủ tài xế để chở hàng cung cấp cho các cửa hàng siêu thị.
Điều này đã dẫn đến tình trạng khan hiếm thực phẩm, nhất là rau xanh.
Trước những khó khăn của người dân, thành phố Cần Thơ đã có công văn nới lỏng quy định cho các xe ra vào nội ô. Các cái xe vận chuyển hàng hóa thiết yếu từ vùng dịch về đó thì vẫn được hoạt động bình thường. Thì chúng tôi có yêu cầu.
Và cái người đi cùng đó là phải có cái giấy xét nghiệm âm tính 3 ngày là được hoạt động. Việc nới lỏng quy định vào thành phố để giúp hàng hóa lưu thông dễ dàng.
Các siêu thị đã được bổ sung thêm hàng hóa, nhất là rau xanh.
Các siêu thị cửa hàng cũng đã được tăng lượng xe để chở hàng về tích trữ.
Sở Công Thương đang phối hợp với quận Ninh Kiều để triển khai cái xe bán hàng lưu động tại cái khu dân cư.
Đảm bảo cho cái công tác phòng chống dịch và giảm tải khi người dân tập trung về mua hàng tại cái trung tâm thương mại.
Như vậy, vấn đề hàng hóa, nhất là rau củ quả phục vụ cho người dân cơ bản được giải quyết.
Những ngày tới, thành phố Cần Thơ sẽ mở thêm các điểm bình ổn giá phục vụ người dân khu vực giãn cách.